Ít nhất 18 người đã thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương trong một vụ tai nạn xe buýt xảy ra vào sáng sớm ngày 3 tháng 8 theo giờ địa phương ở bang Nayarit, duyên hải miền Tây Mexico.
Vụ tai nạn xảy ra trên đoạn đường cao tốc gần thị trấn Barranca Blanca, bên ngoài thành phố Tepic, thủ phủ bang Nayarit.
Chiếc xe buýt của hãng Elite chở khách về hướng thành phố Tijuana đã lao ra khỏi đường cao tốc, rơi xuống hẻm núi và mắc kẹt ở độ sâu khoảng 50 mét.
Được biết, chiếc xe trước đó chở khoảng 42 hành khách, gồm các công dân đến từ Ấn Độ, Cộng hòa Dominica và các quốc gia châu Phi.
Hiện lực lượng chức năng đang phối hợp đưa người bị nạn ra khỏi hiện trường. Hãng xe Elite hiện chưa có phản hồi chính thức về vụ việc.
Tổ chức Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng cho biết thủ lĩnh cấp cao của lực lượng này, Abu al-Hussein al-Husseini al-Qurashi, đã bị tiêu diệt trong các cuộc đụng độ mới nhất.
Với một nhóm thánh chiến Hồi giáo ở tỉnh Idlib, Tây Bắc Syri.
Cuối năm ngoái, IS tuyên bố đã lựa chọn Abu al-Hussein al-Husseini al-Qurashi làm thủ lĩnh tối cao sau khi chỉ huy IS trước đó bị tiêu diệt ở miền nam Syria.
Kể từ khi mất thành trì cuối cùng tại miền đông Syri hồi tháng 3 năm 2019, tàn quân IS đã rút vào ẩn náu trong sa mạc.
Thỉnh thoảng tiến hành các cuộc tấn công quy mô nhỏ lẻ nhằm vào lực lượng người Quốc và chính quyền Syri.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn lo ngại nguy cơ IS hồi sinh.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc hồi tháng 2 năm nay cho biết.
Is ước tính có khoảng 5.000 đến 7.000 thành viên và người ủng hộ ở Syri và Iraq.
Cảnh sát Thụy Điển thông báo đụng độ lớn đã xảy ra tại lễ hội Eritrea Scandinavia.
Một sự kiện ủng hộ chính phủ nước này tại vùng ngoại ô thủ đô Stockholm.
Ít nhất 52 người đã bị thương và hàng chục người khác bị tạm giữ trong vụ đụng độ.
Nêu trên. Theo thông báo.
Cảnh sát đã có mặt tại hiện trường và đang tiếp tục các nỗ lực để xử lý những hành động phạm tội và khôi phục trật tự.
Trong khi đó, tờ Expressen cho biết khoảng 1.000 người biểu tình chống chính phủ đã vượt qua hàng rào của cảnh sát.
và xông vào nơi diễn ra sự kiện nêu trên.
Những người này phá hoại lều của người tham gia sự kiện, dùng cọc để tấn công và ném đá về phía cảnh sát.
Hình ảnh quay từ trên cao cho thấy có nhiều xe và ít nhất 10 ngôi lều bị bốc cháy, dẫn tới các cột khói cao bốc lên bầu trời.
Lễ hội truyền thống Eritrea Scandinavia thu hút sự tham gia của nhiều học giả.
Ban tổ chức cũng tiến hành nhiều buổi thảo luận và tranh luận về các vấn đề hiện nay.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi và Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis đang ở thăm Ai Cập.
Đã tái khẳng định lập trường thống nhất của hai nước về khu vực Đông Địa Trung Hải.
Đồng thời nhấn mạnh Diễn đàn Khí đốt Đông Địa Trung Hải là một trong những cơ chế hợp tác quan trọng nhất.
Của khu vực này.
Tại cuộc gặp ở thành phố New Alamein của Ai Cập ngày 3 tháng 8, Tổng thống El-Sisi và Thủ tướng Mitsotakis.
Đã thảo luận về tầm nhìn và quan điểm về các vấn đề khu vực có lợi ích chung.
Phù hợp với lập trường nhất quán của hai nước ở Đông Địa Trung Hải.
Tổng thống Ai Cập và Thủ tướng Hy Lạp bày tỏ mong muốn thúc đẩy quan hệ song phương.
Và đẩy nhanh việc thực hiện các thỏa thuận và biên bản ghi nhớ được ký kết gần đây giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định hai nước mong muốn tiếp tục hợp tác trong các lĩnh vực quân sự.
Kinh tế, văn hóa, năng lượng, khí đốt tự nhiên, kết nối lưới điện và chuyển đổi xanh.
Tổng thống El Sisi đánh giá cao lập trường của Hy Lạp đối với Ai Cập ở cả cấp độ song phương.
Và trong khuôn khổ Liên minh châu Âu EU.
Ông El-Sisi cũng ca ngợi sự hợp tác ba bên hiệu quả với Cyprus.
Ai Cập, Hy Lạp và Cyprus đã tăng cường các cơ chế hợp tác ba bên trong thập kỷ qua.
Ký kết nhiều thỏa thuận hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có thỏa thuận về liên kết lưới điện được ký vào tháng 10 năm 2021.
Ba Lan vừa đưa ra thông báo trong trường hợp Ủy ban châu Âu EC không gia hạn các biện pháp hạn chế nhập khẩu ngũ cốc Ukraine.
Sau ngày 15 tháng 9, Ba Lan sẽ đóng cửa biên giới và một số quốc gia tuyến đầu cũng sẽ có hành động tương tự với nông sản Ukraine.
Giới chức Ba Lan cho hay quyết định này là nhằm bảo vệ lợi ích của người nông dân trong nước.
Theo các nguồn tin, lượng ngũ cốc Ukraine vận chuyển qua lãnh thổ Ba Lan đã tăng từ 114.000 tấn vào tháng 2 năm 2023.
lên 260.000 tấn vào tháng 6 năm 2023.
Đây cũng là căn cứ để Ba Lan yêu cầu Ủy ban châu Âu gia hạn lệnh cấm xuất khẩu lúa mì, hạt cải dầu, ngô và hạt hướng dương của Ukraine.
Vào tháng trước, 5 quốc gia thuộc Liên minh châu Âu này đã ký tuyên bố gia hạn lệnh cấm nhập khẩu ngũ cốc của Ukraine.
Để bảo vệ lợi ích của nông dân trong nước.
Nhưng các sản phẩm lương thực vẫn có thể xâm nhập thị trường thế giới thông qua lãnh thổ của họ.
Sau khi Nga rút khỏi sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Các quốc gia này cũng yêu cầu EU xây dựng các cơ chế cho phép ngũ cốc và các sản phẩm thực phẩm khác của Ukraine.
Được chuyển đến các điểm cuối mà không ảnh hưởng đến ngành nông nghiệp của các quốc gia trung chuyển.
Bất chấp sự phản đối của Ba Lan, Ủy ban châu Âu dự định hủy bỏ các hạn chế đối với việc nhập khẩu ngũ cốc của Ukraine sau ngày 15 tháng 9.
Nga và Ả Rập Xê Út mới đây đã đưa ra các tuyên bố riêng rẽ cho hay hai nước này sẽ tiếp tục cắt giảm sản lượng dầu mỏ.
Quyết định được đưa ra để củng cố những nỗ lực phòng ngừa của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và các đối tác OPEC cộng.
Nhằm hỗ trợ ổn định và cân bằng các thị trường dầu mỏ.
Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak cho hay, trong tháng 9 tới, nước này sẽ giảm khoảng 300.000 thùng dầu xuất khẩu một ngày.
Nhằm nỗ lực cân đối thị trường dầu mỏ.
Trước đó, Nga đã cam kết giảm sản lượng dầu mỏ khoảng 500.000 thùng một ngày, tương đương 5% sản lượng dầu mỏ của nước này.
Từ tháng 3 vừa qua đến cuối năm nay.
Trong khi đó, giới chức Ả Rập Xê Út khẳng định nước này sẽ tiếp tục thực hiện việc tự nguyện cắt giảm sản lượng 1 triệu thùng một ngày.
Thêm một tháng, đến hết tháng 9 tới.
Việc cắt giảm sản lượng có thể được gia hạn hoặc thậm chí tăng mức cắt giảm.
Sản lượng dầu mỏ của Ả Rập Xê Út trong tháng 9 sẽ là gần 9 triệu thùng một ngày.
Sau khi Nga và Ả Rập Xê Út, hai quốc gia xuất khẩu dầu mỏ lớn nhất thế giới.
Tuyên bố cắt giảm sản lượng hồi đầu tháng 7, giá dầu mỏ đã tăng đáng kể.
Bản tin tiếp tục với một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Hyundai Motor và thương hiệu con Kia mới đây thông báo đang thu hồi hơn 91.000 xe đời mới tại Mỹ do nguy cơ cháy nổ.
Đồng thời kêu gọi các chủ sở hữu đỗ xe ngoài trời để đảm bảo an toàn trong thời gian xe chờ sửa chữa.
Các dòng xe thu hồi lần này gồm Palisade đời 2023-2024.
Tucson, Sonata, Elantra và Kona đời 2023.
Cento đời 2023-2024.
Kia Soul đời 2023 và Sportage.
Về lý do thu hồi, hãng xe Hàn Quốc cho biết có thể có lỗi trong bộ điều khiển bơm dầu điện liên quan tính năng ngắt động cơ tạm thời.
Khiến hệ thống này bị nóng quá độ.
Từ nay đến cuối tháng 9 là thời hạn để các chủ xe đưa phương tiện trong danh mục những xe trên.
Tới đại lý để kiểm tra và thay thế bộ điều khiển bơm dầu điện nếu cần thiết.
Kia cho biết đã tiếp nhận phản ánh 6 vụ việc liên quan tới nhiệt độ.
Song không ghi nhận tai nạn hoặc thương tích nào.
Trong khi phía Hyundai tiếp nhận 4 vụ việc tương tự.
Các công ty đã báo cáo với Cơ quan An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ.
Về khả năng có một linh kiện bị thiếu trong quá trình sản xuất vào tháng 3 năm nay.
Theo kết quả một cuộc khảo sát của Cơ quan Môi trường Liên bang Đức công bố mới đây.
Có tới 91% số người dân Đức.
Được hỏi ủng hộ việc chuyển đổi sang nền kinh tế xanh, thân thiện với môi trường hơn.
Cụ thể, hầu hết những người tham gia khảo sát ủng hộ các công ty đưa ra các biện pháp.
Hoạt động thân thiện với khí hậu hơn.
Cũng như hỗ trợ người lao động lựa chọn cuộc sống xanh hơn.
Chẳng hạn như cung cấp cho họ xe đạp để đi làm.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, cũng có 81% người Đức bày tỏ lo lắng về chi phí gia tăng.
Liên quan đến cải cách nền kinh tế, chẳng hạn như chi phí điện, sưởi ấm và thực phẩm.
Theo cơ quan môi trường Liên bang Đức.
Nhiều người dân nước này coi vấn đề biến đổi khí hậu là nghiêm trọng.
61% số người được hỏi cho biết sẽ bỏ phiếu cho đảng có chính sách thân thiện với môi trường.
Trong khi 36% cho biết sẽ quyên góp cho các tổ chức môi trường.
Thưa quý vị, không khí cổ vũ sôi động là điều đầu tiên tạo ra sự khác biệt.
Khi chúng ta trực tiếp ra sân xem các trận thi đấu thể thao.
Cả trăm năm qua, trong các trận thi đấu của các trường học ở Nhật Bản.
Luôn có mặt đội cổ vũ toàn nam giới gọi là Oendan.
Phong thái cổ vũ của họ rất khác so với những đội hoạt náo viên mà chúng ta thường thấy.
Hãy cùng chúng tôi gặp gỡ họ trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Động tác dứt khoát, tiếng hô vang thật to.
Chúng ta đang gặp gỡ các thành viên đội cổ vũ nam Oendan của Nhật Bản.
Vị trí đã có truyền thống một.
Thế kỷ trước tại đất nước mặt trời mọc.
Nhiệm vụ của các hoạt náo viên Oendan là nâng cao tinh thần chiến đấu của đội thể thao.
Và tạo ra bầu không khí rực cháy cho khán giả.
Đây là văn hóa giúp chúng tôi hiểu được điều mà người Nhật coi trọng trong 100 năm trước.
Cũng như niềm tin mà họ theo đuổi.
Vì thế, tôi tin rằng đây là một phần của di sản văn hóa phi vật thể của Nhật Bản.
Đội trưởng của nhóm hoạt náo viên này có vai trò rất quan trọng.
Họ sẽ mặc bộ đồng phục của học sinh.
Đánh trống taiko và thể hiện những động tác nhào lộn hoặc võ thuật.
Những màn trình diễn của họ nhịp nhàng, sáng tạo và cũng rất mạnh mẽ, khí thế.
Không phải ai cũng có thể đảm nhiệm vị trí này.
Vì riêng việc hoàn thiện cách vỗ tay hay hô vang cũng đòi hỏi rất nhiều giờ tập luyện.
Mục đích của các lớp đào tạo là thử thách vùng an toàn của chúng tôi.
Bởi vì chúng tôi phải có đủ sức để cổ vũ cho tới những hiệp đấu cuối cùng.
Kể cả giữa mùa hè.
Chúng tôi liên tục thách thức giới hạn của chính mình.
Xây dựng tâm lý không bao giờ bỏ cuộc và tin vào chiến thắng.
Ngay cả khi đội nhà bị dẫn trước 10 điểm với hai pha lập công ở hiệp cuối.
Để chuẩn bị cho điều này, chúng tôi luôn cố gắng hết sức trong quá trình tập luyện.
Các đội cổ vũ Oendan như của anh Takana thường biểu diễn cùng với các ban nhạc kèn đồng.
Hoặc đội cổ vũ nữ kiểu Mỹ gồm các hoạt náo viên nữ.
Tuy nhiên, nếu như các đội khác liên tục gia tăng số lượng.
Thì các Ouendan đang dần biến mất.
Theo một khảo sát, khoảng 10 nhóm hoạt náo viên nam này.
Đã tan rã trong 15 năm qua.
Số lượng hoạt náo viên nam đang giảm mạnh.
Một lý do có thể là cách bảo tồn khá cứng nhắc.
Những truyền thống được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Rèn luyện và cải thiện bản thân thông qua nghệ thuật cổ vũ.
Đây sẽ là trọng tâm trong chiến dịch của các nhà vận động bảo tồn văn hóa Oendan.
Với hy vọng sẽ thu hút thêm nhiều sinh viên thử thách với vị trí hoạt náo viên này.
Truyền thống văn hóa này cũng đang được thổi luồng sinh khí mới.
Với sự tham gia.
Của các hoạt náo viên nữ.
Việc bảo tồn văn hóa Oendan sẽ trở nên khó khăn hơn.
Nếu cứ duy trì hệ thống và lối tư duy cũ.
Sự tham gia của các hoạt náo viên nữ sẽ thổi một luồng sinh khí mới.
Tôi nghĩ đó là một cách tốt để duy trì Oendan.
Các thành viên của đội cổ vũ Oendan tin rằng.
Bất kỳ ai cũng có thể trở thành hoạt náo viên ngôi sao.
Chỉ cần họ có quyết tâm thể hiện bản thân và sự kiên trì tập luyện.